Bộ đội Biên phòng tổ chức hội nghị triển khai đấu tranh chống hoạt động khai thác, vận chuyển trái phép gỗ trong khu vực biên giới các tỉnh Tây Nguyên và Bình Phước.
Tham dự và chỉ đạo hội nghị có Thượng tướng Lê Chiêm, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Từ đầu năm 2018 đến nay, Bộ đội Biên phòng các tỉnh Tây Nguyên và Bình Phước đã phát hiện 90 vụ vi phạm lâm luật.
Xử lý khoảng 100 đối tượng vi phạm, thu giữ gần 870 mét khối gỗ, trị giá toàn bộ tang vật khoảng 8 tỷ đồng.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận, đề ra chủ trương đấu tranh chống hoạt động khai thác, vận chuyển trái phép, tập trung vào các giải pháp.
Tham mưu cho Ủy ban nhân dân các tỉnh quán triệt, chấp hành nghiêm ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về đóng cửa rừng tự nhiên.
Và chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng về việc tăng cường quản lý nhập khẩu gỗ từ Lào và Campuchia.
Thực hiện đúng quy trình về mở cửa khẩu, lối mở biên giới và thực hiện hoạt động thương mại biên giới theo đúng quy định.
Đại sứ quán Anh phối hợp với Đại sứ quán Ireland tổ chức tọa đàm "Hãy hành động chứ không chỉ nói".
Phụ nữ trong thế kỷ 21, nhân kỷ niệm 100 năm phụ nữ của Anh lần đầu tiên được đi bầu cử.
Buổi tọa đàm nhằm nâng cao nhận thức trong cộng đồng, đặc biệt là giới trẻ, về bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ.
Bảo đảm bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ là một trong những mục tiêu quan trọng của hầu hết các quốc gia trên thế giới.
Liên Hợp Quốc xác định tăng cường bình đẳng giới và nâng cao năng lực, vị thế cho phụ nữ là một trong những mục tiêu quan trọng của thiên niên kỷ.
Thời gian qua, mặc dù Việt Nam đã đạt được những thành công đáng kể về chỉ số sức khỏe, giáo dục, thu nhập và cơ hội nghề nghiệp của phụ nữ.
Nhưng vẫn còn một khoảng cách lớn về bình đẳng giới trên hành trình đến với các vị trí lãnh đạo, quản lý.
Tọa đàm cũng một lần nữa khẳng định giá trị của bình đẳng giới trong lĩnh vực chính trị là một trong những nội dung quan trọng then.
Tạo cơ hội cho phụ nữ được nói tiếng nói đại diện cho giới mình, được phát huy trình độ, năng lực, kinh nghiệm.
Thể hiện quan điểm trong quyết định các chính sách về các lĩnh vực khác nhau của quốc gia.
Thông qua đó góp phần tạo nên nền tảng vững chắc cho việc thúc đẩy bình đẳng giới trong mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Trước đó vào tối ngày 19 tháng 6, Đại sứ quán Anh và Đại sứ quán Ireland cũng đã phối hợp tổ chức tọa đàm.
Hãy hành động chứ không chỉ nói, phụ nữ trong thế kỷ thứ 21, nhân kỷ niệm 100 năm phụ nữ của Anh lần đầu tiên được đi bầu cử.
Hôm nay, Hội Người mù thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện cuộc vận động tăng cường đoàn kết.
Chủ động vươn lên, bình đẳng hòa nhập với cộng đồng, 15 năm thực hiện cuộc vận động hai vượt bốn rèn năm phấn đấu.
Và chương trình hành động việc làm xóa đói giảm nghèo do Trung ương Hội Người mù Việt Nam phát động.
Theo đó, sau 15 năm thực hiện cuộc vận động hai vượt bốn rèn năm phấn đấu, đã có hàng trăm lớp học chữ, học tin học.
Cũng như lớp dạy và truyền nghề được mở cho hàng nghìn lượt hội viên tham gia.
Toàn hội hiện có 235 người có trình độ đại học và hơn 800 người có việc làm.
Đối với cuộc vận động tăng cường đoàn kết, chủ động vươn lên, bình đẳng hòa nhập với cộng đồng.
Hội vẫn luôn bám sát nhiệm vụ chính trị của thủ đô và nhiệm vụ chuyên môn của tổ chức hội.
Không ngừng đổi mới nội dung, phương thức hoạt động, tuyên truyền.
Giáo dục, vận động đoàn kết đi đôi với đẩy mạnh các hoạt động nhằm phát huy tiềm năng.
Sức sáng tạo của người khiếm thị thủ đô.
Đặc biệt sau 10 năm thực hiện chương trình hành động việc làm, xóa đói giảm nghèo giai đoạn 2007.
Hội người mù thành phố Hà Nội không còn hội viên đói, tỷ lệ hộ nghèo giảm xuống còn 7,5% theo chuẩn mới.
Cũng trong hội nghị tổng kết, Hội người mù thành phố Hà Nội đã biểu dương 88 gương điển hình tiên tiến.
Người tốt việc tốt.
Thưa quý vị và các bạn, để tăng tính thanh khoản cho thị trường.
Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành tín phiếu với khối lượng tăng lên 57.800 tỷ đồng.
Trong đó phát hành thêm 2.000 tỷ kỳ hạn 91 ngày với lãi suất 1,8%.
Đây là tuần hút dòng đầu tiên sau 3 tuần bơm dòng liên tiếp.
Khối lượng lớn hút lại lượng tiền bơm ra trong 3 tuần trước.
Khối lượng tín phiếu đang lưu hành tăng nhanh lên mức 78.
Tỷ đồng. Trên thị trường liên ngân hàng, lãi suất duy trì ổn định ở mặt bằng hiện tại.
Tỷ giá giảm nhẹ xuống mức 22.775 đến 22.845 đồng một đô la Mỹ.
Hiện giá vàng trong nước đã tăng lên sát 37 triệu đồng một lượng.
Tăng khoảng 300.000 đồng so với tuần trước.
Trong khi giá vàng thế giới ổn định quanh ngưỡng.

2017, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua 12 năm thực.
Hiện giao quyền tự chủ tài chính, tự chịu trách nhiệm cho các cơ quan hành chính.
Theo quy định của chính phủ.
Nhưng trong thực tế, số cơ quan hành chính đạt được mức thu nhập tăng thêm tối đa.
Theo quy định còn thấp.
Nghị quyết 54 về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Có quy định Hội đồng Nhân dân thành phố được quyền quyết định bố trí ngân sách.
Để chi thu nhập bình quân tăng thêm cho cán bộ công chức viên chức theo hiệu quả công việc.
Với mức không quá 1,8 lần mức lương ngạch bậc.
Theo thống kê năm 2017, năng suất lao động của thành phố Hồ Chí Minh.
Cao gấp 2,7 lần năng suất lao động bình quân cả nước.
Năng suất lao động của đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Cũng gấp 1,5 lần năng suất lao động bình quân cả nước.
Mức thu nhập hiện nay của đội ngũ này được đánh giá là chưa tương xứng với năng suất lao động.
Và chi phí sinh hoạt thực tế tại thành phố.
được biết giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười bảy
Bình quân có hơn 1.800 đơn vị sự nghiệp công lập thực hiện tự chủ tài chính.
Trong đó chỉ có khoảng 0,4% số đơn vị có mức tăng thu nhập.
Trên 3 lần quỹ lương cấp bậc, chức vụ theo quy định.
Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong thời gian diễn ra kỳ thi quốc gia.
Trung học phổ thông và tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2018.
Ban An toàn giao thông thành phố Đà Nẵng đã ban hành công văn số 1.
Ngày 11 tháng 5 năm 2018 về việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Theo đó, Công an thành phố Đà Nẵng đã huy động.
Bố trí lực lượng chỉ huy, hướng dẫn giao thông không để xảy ra ùn tắc giao thông.
Bảo đảm việc đi lại của thí sinh đến điểm thi và vận chuyển đề thi.
Bài thi thuận lợi an toàn, đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng.
Hướng dẫn nghiệp vụ cho lực lượng sinh viên tình nguyện, dân phòng.
Cùng phối hợp ứng trực tại các nút giao thông, các bến xe, nhà ga.
Và các điểm tổ chức thi để điều tiết, phân luồng bảo đảm an toàn giao thông.
Ngoài ra, Ban An toàn giao thông thành phố cũng yêu cầu các doanh nghiệp kinh doanh vận tải bố trí tăng cường phương tiện vận tải.
Công cộng, đặc biệt là xe buýt, xe khách liên tỉnh, nâng cao chất lượng.
Bảo đảm an toàn kỹ thuật, phương tiện, phục vụ an toàn, thuận lợi nhu cầu đi lại.
Của thí sinh và người nhà thí sinh trong quá trình diễn ra kỳ thi.
từ ngày hai mươi bốn đến ngày hai mươi bảy tháng sáu năm hai nghìn mười tám
7 tháng 6 năm 2018. Ngày 20 tháng 6, Ủy ban nhân

Quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Tam Trúc đến năm hai nghìn ba mươi.
Quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Tam Trúc, tỉnh Hà Nam đến năm 2030.
Có quy mô diện tích vùng lõi ưu tiên tập trung phát triển là 4.000 ha thuộc địa phận thị trấn Ba Sao.
Và ba thôn Vòng, Khuyến Công và Khả Phong thuộc xã Khả Phong, huyện Kim Bảng.
Tỉnh phấn đấu đến năm 2025, khu du lịch Tam Trúc cơ bản đáp ứng các tiêu chí của khu du lịch quốc gia.
Đón khoảng 3.700 lượt khách, tổng thu từ khách du lịch đạt khoảng 1.100 tỷ đồng.
Và phấn đấu đến năm 2030 đón khoảng 6.000 lượt khách, thu trên 1.700 tỷ đồng.
Tạo việc làm cho khoảng 4.500 lao động.
Việc phát triển khu du lịch quốc gia Tam Trúc được thực hiện bảo đảm sự phù hợp.
Thống nhất với các chiến lược dựa trên cơ sở khai thác và bảo tồn các giá trị đặc trưng.
Thế mạnh về tài nguyên, đồng thời gắn với việc bảo tồn nghiêm ngặt tài nguyên môi trường.
Thời gian qua, tình trạng cá chết hàng loạt tại khu vực nuôi trồng thủy sản trên sông Trà Và.
Gây thiệt hại rất lớn cho người nuôi. Nguyên nhân là do sự phát triển ồ ạt của các bè nuôi cá.
Tại khu vực này. Trước thực trạng trên, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu giảm 50% mật độ lồng nuôi trồng.
Thủy hải sản, chuyển các cơ sở mới phát sinh vào khu nuôi trồng được quy hoạch.
theo kế hoạch từ nay đến cuối năm hai nghìn mười tám các cơ sở nuôi thủy sản được phát triển vào khu nuôi trồng
Các cơ sở nuôi thủy sản lồng bè trong khu vực quy hoạch trên sông Trà Và phải cắt giảm 50% mật độ lồng nuôi.
Sắp xếp bè nuôi ổn định, trật tự, tạo khoảng cách phù hợp giữa các bè, bảo đảm an toàn về luồng lạch.
Và mỹ quan toàn khu vực. Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ưu tiên bố trí sắp xếp tại hai điểm nuôi tập trung.
Theo quy định, gồm khu nuôi trồng thủy sản Lồng Bè phía bên trái luồng sông Mò Nhát và khu nuôi trồng.
Thủy sản Lồng Bè, phía bên trái luồng sông Dinh. Chủ cơ sở nào không thực hiện di rời sắp xếp theo hướng dẫn.
Thì không được cấp giấy phép và buộc phải cưỡng chế tháo gỡ.
Sáng ngày 20 tháng 6, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam thuộc Cục Hàng hải Việt Nam.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết đã kịp thời cứu nạn tàu cá mang số hiệu NA 93061 TS cùng 7 ngư dân bị nạn trên biển.
Đưa vào cảng Cửa Lò, tỉnh Nghệ An an toàn.
Trước đó vào ngày 16 tháng 6, tàu cá NA 93061 TS với 7 thuyền viên trên tàu do ông Thái Bá Tú.
Sinh năm 1985, xã Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An làm thuyền trưởng.
Khi đang hành nghề đánh bắt trên biển thì bị gãy trục láp, mất khả năng điều động.
Các thuyền viên trên tàu đã tổ chức khắc phục nhưng không hiệu quả.
Nhận được thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam điều tàu cứu nạn sát 411.
Đến 20 giờ ngày 19 tháng 6, lực lượng cứu nạn đã đưa toàn bộ 7 thuyền viên.
Và tàu NA 93061 TS về cảng Cửa Lò, bàn giao cho các cơ quan chức năng địa phương.
Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc ủng hộ cam kết phi hạt nhân hóa của Triều Tiên.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA ngày hôm nay đưa tin về chuyến thăm Trung Quốc của nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Đặc biệt là cuộc gặp giữa ông Kim và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Hai nhà lãnh đạo đã đạt được đồng thuận về nhiều vấn đề.
Trong đó nổi bật là sự ủng hộ mạnh mẽ của Bắc Kinh đối với cam kết phi hạt nhân hóa của Bình Nhưỡng.
Theo KCNA, tại cuộc gặp, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Đã trao đổi quan điểm về hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên vừa diễn ra tại Singapore.
Theo đó, ông Tập Cận Bình bày tỏ sự ủng hộ mạnh mẽ đối với cam kết phi hạt nhân hóa của Triều Tiên.
Và hứa sẽ tiếp tục đóng một vai trò xây dựng trong tiến trình này.
Về phần mình, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã bày tỏ cảm ơn sự ủng hộ của Bắc Kinh.
Đối với cuộc gặp lịch sử Mỹ Triều Tiên ngày 12 tháng 6 vừa qua.
Và cam kết sẽ tiếp tục củng cố mối quan hệ song phương và hợp tác hữu nghị chiến lược với Trung Quốc.
Trong khi đó, truyền thông Trung Quốc đưa tin hai nhà lãnh đạo nhất trí về tầm quan trọng của việc thực thi nghiêm túc tuyên bố chung Singapore.
Nhằm đạt mục tiêu phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên.
Cùng ngày, quan chức cấp cao ba nước Iran, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ tiến hành các cuộc đàm phán có ý nghĩa.
Về việc thành lập Ủy ban Hiến pháp Syri. Đây cũng là cuộc họp nhằm thảo luận về cách thức hoạt động của ủy ban này trong thời gian tới.
Theo tuyên bố của đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Syria Staffan de Mistura, các bên có kế hoạch tiếp tục các cuộc gặp tương tự trong những tuần tới.
Trong cuộc họp tại Geneva, Thụy Sĩ, đại diện ba nước Iran, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ đã có các trao đổi mang tính xây dựng và thảo luận có ý nghĩa.
Về những vấn đề liên quan tới việc thành lập và hoạt động của Ủy ban soạn thảo hiến pháp Syri.
Sau cuộc họp, các bên đã đạt được một số quan điểm chung cơ bản.
Hồi cuối tháng 1 năm nay, Đại hội Đối thoại Dân tộc Syria được Nga bảo trợ đã diễn ra tại thành phố Sochi thông qua ba văn kiện quan trọng.
Trong đó có danh sách ứng cử viên tham gia Ủy ban nghiên cứu các vấn đề liên quan đến soạn thảo hiến pháp, còn gọi là Ủy ban Hiến pháp Syria.
Mối quan hệ giữa châu Âu với Mỹ có thể phải chịu những tổn hại không thể hàn gắn.
Đây là bày tỏ của Tổng thống Đức Frank-Walter Steinmeier sau quyết định của Mỹ tăng thuế nhập khẩu đối với các mặt hàng nhôm thép của Liên minh châu Âu EU.
Thổi bùng lên nguy cơ chiến tranh thương mại giữa Washington và các đối tác bên kia Đại Tây Dương.
Trong diễn văn được công bố nhân chuyến thăm Mỹ mới đây, Tổng thống Đức Steinmeier cho biết ông lo ngại mối quan hệ giữa châu Âu và Mỹ khó có thể hàn gắn.
Ông Steinmeier nhấn mạnh, ông lo ngại cho tương lai của mối quan hệ đối tác xuyên Đại Tây Dương và theo ông, những tổn hại của cú sốc ngày hôm nay có thể nghiêm trọng hơn, mang tính dài hạn và trên hết là không thể hàn gắn được.
Bên cạnh đó, Tổng thống Đức cũng cho biết ông tin tưởng rằng Mỹ cần đối tác.
Song Washington chỉ có thể nhận rõ quan hệ đối tác đó khi có cái nhìn đúng đắn hơn về vị trí của các đối tác phương Tây.
Trong khi đó, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg kêu gọi các nước thành viên gạt những bất đồng và mâu thuẫn, cảnh báo những căng thẳng này sẽ ảnh hưởng tới hoạt động của Liên minh quân sự xuyên Đại Tây Dương.
Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương nhấn mạnh mối liên kết giữa các thành viên NATO đang chịu nhiều sức ép.
Theo ông, các bên cần tiếp tục nỗ lực giải quyết những bất đồng cũng như hạn chế tối thiểu việc để các mâu thuẫn ảnh hưởng đến hợp tác an ninh chung.
Ông Stoltenberg nêu rõ NATO đã từng vượt qua được chia rẽ trước đó và cần phải tiếp tục tinh thần này trong thời điểm hiện tại.
Lời kêu gọi của Tổng thư ký NATO đưa ra trong bối cảnh chỉ chưa đầy một tháng nữa sẽ diễn ra cuộc gặp giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và lãnh đạo các nước thành viên khác của NATO tại Bruxelles, Bỉ.
Quốc hội Macedonia thông qua thỏa thuận lịch sử với Hy Lạp về việc đổi tên.
Nước thành Cộng hòa Bắc Macedonia nhằm chấm dứt những tranh cãi kéo dài suốt 27 năm qua giữa hai nước láng giềng liên quan đến tên gọi chính thức của Macedonia.
Tại cuộc bỏ phiếu, có 69 trong tổng số 120 nghị sĩ đã bỏ phiếu ủng hộ thỏa thuận lịch sử, qua đó tạo thuận lợi cho việc tổ chức cuộc trưng cầu ý dân trong tương lai.
Các nghị sĩ thuộc đảng đối lập chính tại Macedonia đã không tham dự cuộc bỏ phiếu.
Nếu người dân ủng hộ việc đổi tên, chính phủ Macedonia sẽ phải sửa đổi hiến pháp.
Và đây cũng là yêu cầu then chốt để Quốc hội Hy Lạp bỏ phiếu thông qua thỏa thuận.
Cuộc bỏ phiếu tại Quốc hội Macedonia diễn ra chỉ 2 ngày sau khi Hy Lạp và Macedonia ký thỏa thuận lịch sử về việc đổi tên Macedonia thành Cộng hòa Bắc Macedonia.
Theo thỏa thuận, Macedonia sẽ đổi tên để đổi lại việc Hy Lạp ngừng phản đối nước láng giềng phía Bắc gia nhập EU và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.